Xin chào quý vị và các bạn.
Ban ngày nắng hanh, tối và đêm rét buốt là trạng thái thời tiết chủ đạo trong ngày hôm nay và ngày mai.
Cũng như trong giai đoạn từ 5 đến 7 ngày tới tại Bắc Bộ.
Mặc dù kiểu thời tiết này sẽ thuận lợi cho hoạt động dân sinh.
Nhưng sự chênh lệch nhiệt độ lớn sẽ gây ảnh hưởng mạnh mẽ đến sức khỏe của con người.
Chính vì vậy, quý vị cần phải đặc biệt lưu ý.
Cụ thể, do chịu tác động của khối không khí lạnh tăng cường.
Nên tại khu vực này duy trì kiểu thời tiết không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Ngày trời nắng.
Lưu ý do trời ít mây nên từ đêm nay nhiệt độ sẽ có quá trình giảm sâu.
Do mặt đất bị phát xạ nhiệt mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất sẽ là từ 11 đến 14 độ.
Khu vực vùng núi nhiệt độ từ 7 đến 10 độ.
Riêng vùng núi cao của Bắc Bộ có nơi dưới 5 độ, trời rét buốt.
Còn ban ngày do có nắng nên nhiệt độ trưa chiều sẽ là từ 21 đến 24 độ, trời nắng hành.
Quá trình tăng cường xuống của không khí lạnh cũng tác động đến cả các tỉnh miền Trung.
Nhưng từ hôm nay.
Do nhiễu động trong đời gió đông yếu dần.
Vì thế trong đêm và ngày mai.
Ở Trung Bộ sẽ có mưa rào nhẹ giải rác.
Tập trung tại khu vực từ Quảng Bình.
Trở vào đến Quảng Ngãi.
Sau đó mưa sẽ giảm nhanh.
Nhiệt độ ở khu vực này sẽ phổ biến là 24 hai mươi bảy độ.
Còn khu vực Bình Định đến Bình Thuận.
Nhiệt độ sẽ là từ 28 đến 30 độ.
Ở phía Nam.
Sau nhiều ngày liên tục có mưa.
Thì từ ngày hôm nay.
Nhiễu động trong đời gió đông và rãnh thấp xích đạo.
Sẽ suy yếu dần.
Vì thế mưa ở Tây Nguyên và Nam.
Bộ sẽ giảm nhanh.
Chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi.
Trong thời đoạn ngắn vào chiều tối.
Lượng mưa không còn nhiều.
Và ban ngày trên cả hai khu vực đều có nắng.
Nhiệt độ trưa chiều có xuống tăng.
Với mức nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên.
Sẽ là từ 26 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ là 30 đến 33 độ.
Chuyển sang các thông tin thời tiết ở trên biển.
Tại cả hai quần đảo là Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều diễn ra tình trạng biển động.
Trong đó, quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Giật cấp 8 đến cấp 9.
Quần đảo Trường Sa.
Gió đông bắc hoạt động ở mức là cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Ngư dân cần phải theo dõi sát các bản tin thời tiết.
Để tránh lưu thông trong vùng nguy hiểm.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Không vượt qua ngưỡng là 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Ngày nắng, gió nhẹ, trời rét.
nhiệt độ từ mười bốn đến hai mươi bốn độ